Sáng nay ngày 10 tháng 11, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Định đã tổ chức kiểm tra công tác bảo đảm an toàn.
Cho các tàu thuyền neo đậu tại các cảng cá trên địa bàn nhằm chuẩn bị các phương án sẵn sàng ứng phó với cơn bão số 6.
Ban quản lý cảng cá Đề Di, huyện Phù Cát cho biết, tại cảng có 500 tàu thuyền có nơi neo đậu an toàn.
Hiện có 4 tàu cá vỏ sắt đang cập sát cầu cảng, uy hiếp trực tiếp việc bảo đảm an toàn cho hệ thống cơ sở vật chất.
Để tránh xảy ra va đập, gây thiệt hại lớn về tài sản có thể xảy ra, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định đã chỉ đạo ban quản lý cảng Đề Di.
Phối hợp với chủ tàu thuyền khẩn cấp triển khai các biện pháp di chuyển tàu khỏi khu vực cầu cảng.
Tránh tình trạng va đập, đảm bảo an toàn hệ thống hạ tầng cho cảng.
Tỉnh Bình Định có 4 cảng lớn là Quy Nhơn, Nhơn Lý, Tam Quan và Đề Di.
Hiện tại đây là nơi tránh trú bão an toàn cho hàng ngàn tàu thuyền tại địa phương và khu vực.